Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh tổ chức chương trình truyền hình trực tiếp giao lưu đối thoại đại biểu dân cử với cử tri, niềm tin và kỳ vọng nhằm hướng tới cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14 và bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Tại buổi giao lưu, các đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân tiêu biểu qua các thời kỳ đã trao đổi với ứng cử viên đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 về kinh nghiệm ứng cử, kỹ năng chất vấn, hoạt động nghị trường và hoạt động giám sát.
Các đại biểu và cử tri thể hiện niềm vui, sự tin tưởng vào tương lai của đất nước khi Quốc hội và Hội đồng Nhân dân trong thời gian tới sẽ có những nhân tố mới. Mặt khác, các đại biểu cũng nói lên những suy nghĩ trăn trở của mình về những vấn đề nóng hổi của đất nước.
Tại chương trình, các cử tri của tỉnh Quảng Trị đã gửi nhiều câu hỏi đến các đại biểu và các ứng cử viên về hoạt động bầu cử cũng như vai trò trách nhiệm và một số mục tiêu hoạt động của các ứng cử viên đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân trong nhiệm kỳ tới. Câu hỏi của cử tri đã được các vị đại biểu trả lời chi tiết và cụ thể.